Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Để trao đổi về hợp tác song phương và khu vực trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Tại cuộc điện đàm, Thủ tướng đã chia sẻ về tình hình và kết quả ứng phó với đại dịch COVID-19 của Việt Nam.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác quốc tế trong bối cảnh hiện nay.
Thủ tướng đánh giá cao thành công bước đầu của Philippines trong kiểm soát dịch bệnh.
Tổng thống Rodrigo Duterte chúc mừng và coi Việt Nam là một hình mẫu về hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hoan nghênh nỗ lực và các sáng kiến của Việt Nam đề xuất nhằm thúc đẩy hợp tác giữa các nước.
Nhất trí hai bên sẽ tiếp tục đối xử nhân đạo với ngư dân của nhau trên tinh thần hữu nghị truyền thống.
Tiếp tục duy trì hòa bình, ổn định và an ninh ở khu vực.